Ngày 4 tháng 9, tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống của đơn vị tổ chức tại Hà Nội, Cục Kỹ thuật Phòng không Không quân đã khẳng định vươn lên làm chủ khoa học công nghệ trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0 chính là nhiệm vụ quan trọng nhằm góp phần nâng cao khả năng chiến đấu và chiến đấu bảo vệ bầu trời Tổ quốc.
Trong suốt chặng đường 50 năm xây dựng, phục vụ và chiến đấu, các thế hệ cán bộ, nhân viên, chiến sĩ Cục Kỹ thuật Quân chủng luôn bám sát đơn vị, nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách, nêu cao bản lĩnh trí tuệ, quyết tâm chuyển biến toàn diện trong hoạt động của ngành kỹ thuật quân chủng, đáp ứng kịp thời nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu và xây dựng quân chủng tiến thẳng lên hiện đại, góp phần quan trọng vào những thành tích vẻ vang và sự lớn mạnh của bộ đội phòng không không quân anh hùng.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, phần xây dựng quân chủng cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại, bảo vệ vững chắc bầu trời Tổ quốc Việt Nam trong mọi tình huống.